Vào tối ngày hôm qua, lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn đang khẩn trương tiếp cận.
Để cứu hộ tàu Ahsin chở 4.530 ô tô bị bốc cháy thả trôi ngoài khơi vùng biển Vũng Tàu.
Theo báo cáo của Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu, vào khoảng 19 h 30 phút ngày 4 tháng 2.
Đơn vị nhận được thông tin về việc tàu Ahsin đang trên hành trình từ Hàn Quốc đến Singapore thì bị cháy.
Sau khi nhận được thông tin, Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đã tổ chức cuộc họp.
Với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thống nhất cần sự phối hợp của chủ tàu Ahxin bố trí tàu chuyên dùng dịch vụ dầu khí.
Có trang bị thiết bị chữa cháy chuyên dùng, đưa lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Và đại diện cơ quan chức năng ra hiện trường để kiểm tra và làm việc cụ thể với thuyền trưởng tàu.
Để thống nhất biện pháp phối hợp chữa cháy tại tàu.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định.